Đây là cú sốc đối với các nhà đầu tư. Điều đáng tiếc là đây là cú sốc có thể báo trước, bởi đã có không ít cảnh báo về sự không tưởng đối với những cam kết lợi nhuận ở mức cao ngất ngưởng từ 10 đến 12%, thậm chí là 14%.
Vào thời điểm năm 2017, số liệu ghi nhận trên thị trường cả nước có hơn 33.000 sản phẩm condotel được cung cấp từ 30 dự án.
Trong đó Coco Bay là dự án lớn nhất đưa ra thị trường.
Tới 10.000 sản phẩm condotel và cũng chính dự án này đã đưa ra cam kết thuộc vào hàng cao nhất thị trường.
Cùng với đó, giá bán sản phẩm cũng rất cao, vào khoảng 40 đến trên 50 triệu đồng một mét vuông đối với sản phẩm condotel.
Trước cái thông báo của Nguyễn Đức Thành, chủ tịch của Thành Đô, thì tôi trước hết là tôi cảm thấy rất bị sốc.
Vì tôi đại diện cho công ty Nhịp cầu Việt Đức là chủ sở hữu của bốn.
42 bất động sản mà nhịp cầu Việt Đức đã mua, đã đầu tư vào Thành Đô.
Cụ thể là 8 biệt thự Nam An, 24 tòa boutique 7 tầng và 10 căn hộ condotel.
Tôi được biết là Thành Đô đang kinh doanh rất tốt trên các tài sản của chúng tôi.
Trừ một cái block gọi là Skyline 1 thì Thành Đô mới làm xong phần thô và chưa đưa vào khai thác.
Thực ra thì sau khi mà nhận cái công văn của Thành Đô cũng như trong hội nghị khách hàng ấy, thì tôi trả lời ngay với anh Thành tại hội nghị khách hàng là khi anh đưa ra 4 cái giải pháp của anh thì tôi có nói với anh ấy là tôi có đánh giá cái nỗ lực vượt qua khó khăn của anh ấy, nhưng mà anh không thể áp đặt chúng tôi được.
Bởi vì đây là chúng ta là hai phía, không thể đơn phương một phía được mà chúng ta phải cùng bàn thảo với nhau.
Và đầu tiên, trước khi nói đến bản thảo thì tôi nói rằng là cho đến khi chúng ta có một cái thỏa thuận thì hợp đồng.
Mua bán chúng ta vẫn đang có hiệu lực.
Đó là điều thứ nhất.
Điều thứ hai là hợp đồng mua bán chúng tôi mua với cái giá bao gồm cam kết.
Chứ không phải chúng tôi mua nhà không có cam kết.
Bởi vì cái nhà mà không có cam kết giá nó chỉ một nửa như vậy thôi.
Điều gì đã tạo nên sức hấp dẫn cho sản phẩm condotel? Đó chính là lợi nhuận.
Và cũng chính lợi nhuận bây giờ đã trở thành trái đắng cho cả hai phía.
Việc mà vấn đề xảy ra Coco Bay là vấn đề hoàn toàn rất là bình thường.
Và thực ra chúng tôi có dự đoán là cái vấn đề này cách đây là.
Ngay từ khi công bố và cách đây 5 năm.
Thực ra thì chúng tôi đã đánh giá rằng cái chuyện mà để giữ được cái lãi suất như vậy nó chỉ mang tính chất thời điểm.
Lúc nào mà khi doanh nghiệp ta còn cân đối được cái giá thành, cái phần nguồn tiền người ta thu được từ trong giá bán.
Và cũng như là trong cái việc một phần trong phần khai thác.
Vì chúng ta phải thấy rằng một bài toán là tất cả các doanh nghiệp mà quản lý vận hành bất động sản.
Đầu tư bất động sản về khách sạn hay nghỉ dưỡng.
Thì cái chuyện mà một dự án cực kỳ hấp dẫn thì 5-7 năm thì mới có thể thu hồi vốn đầu tư.
Chưa nói về cái chuyện có thể lãi.
Với những mức lợi nhuận cao ngất ngưởng được cam kết.
Nhiều nhà đầu tư dù biết tính pháp lý của dòng sản phẩm này còn yếu nhưng vẫn đầu tư.
Và Coco Bay, một tên tuổi lớn trong các dự án condotel, đã để lại sự thất vọng cho thị trường.
Khi tuyên bố không còn đủ năng lực tài chính để thực hiện các cam kết theo hợp đồng với khách hàng.
Thưa quý vị.
Cam kết tỷ suất lợi nhuận không tưởng với loại hình bất động sản thanh khoản kém.
Việc đổ vỡ của Cocobay là lời cảnh tỉnh đắt giá đối với cả thị trường.
Nhà tạo lập dự án, nhà đầu tư và nhà quản lý.
Hầu hết các dự án trên thị trường đều đưa ra mức cam kết lợi nhuận.
Trong khoảng từ 8 đến 12% một năm cho nhà đầu tư.
Thậm chí có những dự án cam kết lên đến 15.
Các cam kết lợi nhuận này cao hơn nhiều so với mức từ 5 đến.
Của thị trường trong khu vực như Thái Lan hay Indonesia.